Đợt mưa lũ kéo dài từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 6.
Trên địa bàn tỉnh Lai Châu xuất hiện lũ ống, lũ quét và sạt lở đất ở một số địa phương, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Đã có hơn 1 hộ dân bị ảnh hưởng, đã di rời và nằm trong diện phải di rời khẩn cấp.
Cụ thể đã có 123 hộ dân huyện Tân Uyên đã phải di rời, nhà của 28 hộ dân ở bản Sáng Tùng, xã Tả Ngảo, huyện Sìn Hồ đã bị xóa sổ.
Nhiều đoạn đường của các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ bị sạt lở, gây ách tắc giao thông nhiều ngày.
Đến ngày ba tháng 7, mặc dù lượng mưa đã giảm so với vài ngày trước đây.
Nhưng các tuyến đường giao thông đi các huyện vùng cao Sìn Hồ, Nậm Nhùn, Phong Thổ và Mường Tè vẫn có nguy cơ sạt lở cao.
Cảnh báo người dân và các phương tiện giao thông đi lại nên cẩn thận để tránh những thiệt hại đáng tiếc xảy ra.
Còn đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại vào ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 7.
Dọc tuyến đường từ thành phố Lai Châu lên thị trấn Sìn Hồ, huyện Sìn Hồ.
Nhiều đoạn đường bị sạt lở do mưa lũ, vẫn còn tình trạng trẻ em chơi đùa, trèo leo trên những sườn dốc.
Các gia đình có con em nên cẩn thận, tránh để xảy ra vụ việc đáng tiếc.